Tại hội nghị cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng 11.
Liên quan đến quy định tại khoản 2, điều 56 Luật Bảo hiểm xã hội về mức lương hưu hàng tháng.
Đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, Bộ đang đề xuất lên Quốc hội.
Về việc sẽ áp dụng lộ trình trong cách tính lương hưu mới đối với lao động nữ.
Theo ông Nguyễn Duy Cường, vụ phó vụ Bảo hiểm xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ này đang đề xuất lên Quốc hội phương án sẽ áp dụng lộ trình hưởng lương hưu đối với lao động nữ.
Theo quy định tại khoản 2 điều 56 Luật Bảo hiểm xã hội.
Trước đó, Điều 56 chỉ quy định việc điều chỉnh tỷ lệ hưởng lương hưu có lộ trình trong 5 năm đối với lao động nam.
Cũng tại hội nghị, liên quan đến đề xuất cơ quan thuế sẽ thực hiện thu thuế.
Đồng thời thu cả tiền đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc của chủ sử dụng lao động.
Doanh nghiệp vừa được Bộ Tài chính đưa ra trong dự thảo luật quản lý thuế sửa đổi.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, phương án này khó có thể thực hiện được.
Bởi hai khoản thu này tương đối khác nhau.
Thuế liên quan tới khoản thu nhập của cá nhân và doanh nghiệp phải đóng cho ngân sách của nhà nước theo chính sách thuế.
Còn thu bảo hiểm xã hội phải nhằm đảm bảo cho người lao động đã có thời gian cống hiến trong doanh nghiệp.
Có được một khoản dự phòng và được trả theo tỷ lệ phần trăm sau khi đã hoàn thành thời gian lao động ở độ tuổi quy định.